Bộ Ngoại giao Anh cho biết chính phủ nước này đã mở rộng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Trong đó có công ty phát thanh và truyền hình nhà nước toàn Nga, công ty sở hữu các kênh truyền hình.
Trung ương Russia One, Russia 22 và các nhà báo Nga đưa tin các sự kiện ở Ukraine.
Các biện pháp hạn chế bao gồm lệnh cấm nhập cảnh vào Anh và đóng băng tài khoản tại ngân hàng của Anh.
Các biện pháp trừng phạt mới cũng cấm các công ty Nga sử dụng dịch vụ do các công ty Anh.
Trong lĩnh vực truyền thông, kế toán và tư vấn quản lý cung cấp.
Ngoài ra, Bộ Ngoại giao Anh cũng thông báo việc đưa vào danh sách trừng phạt Thứ trưởng Quốc phòng Nga.
Nikolai Pankov cùng nhiều cá nhân và tổ chức khác của Nga.
Trong một diễn biến liên quan, Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm qua cho biết ông sẽ thảo luận với lãnh đạo các nước khác.
Trong nhóm G7 trong tuần này về khả năng gia tăng trừng phạt Nga liên quan đến hành động quân sự tại Ukraine.